Một chuỗi cửa hàng không có nhân viên bán, những người dân khi đến đây mua và tự bỏ tiền vào hộp.
Nếu hoàn cảnh khó khăn thì có thể mua trước và trả tiền sau.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 thì nhiều cửa hàng bán nhu yếu phẩm trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã có những mô hình mới nhằm thuận tiện cho việc kinh doanh cũng như đáp ứng yêu cầu giãn cách xã hội.
Phản ánh của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Một gian hàng không người bán nằm trên phố Triều Khúc và đường Đại Linh, Hà Nội.
Tất cả các loại rau củ quả bày bán ở đây đều đồng giá 10.000.
Chị Nguyễn Thanh Thúy cũng như bao người khác đều tự động trả tiền vào giỏ.
Sau khi đã chọn mua các loại hàng hóa ở đây. Tôi đến đây mua.
Tôi cảm thấy rất là đồ ở đây rất là tươi. Hơn nữa là cửa hàng đồng giá, tất cả các mặt hàng đều 10.000 và không có người bán. Mình sẽ tự bỏ tiền vào đó. Thì tôi cảm thấy nó rất là.
Tiện trong cái mùa dịch như này. Chị Trần Thị Hương cũng đến đây mua các loại rau. Trong thời gian giãn cách xã hội thì những gian hàng như thế này đã tạo được sự yên tâm.
Cho người dân mua sắm các mặt hàng thiết yếu mùa dịch bệnh.
Mình thấy ở đây có cái gian hàng không người bán thì mình cảm thấy rất là tốt.
Tại vì như dịch bệnh này mình thì mình cũng không đi ra ngoài mua đồ ăn được.
Thế nên là mình chọn là cái gian hàng không người bán này, đồ ăn ở đây thì rất là tươi ngon, giá cả thì rất là vừa phải đối với những người như lao động như bọn mình. Tất cả những người dân khi đến đây tùy.
đồ ăn ở đây thì rất là tươi ngon giá cả thì rất là vừa phải với đối với những người